chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đặc biệt từ các bộ trang phục truyền thống như điểm nhấn, điểm tô thêm nét đẹp cho núi rừng nơi đây.
Và cao nguyên Mộc Châu, Sơn La với những bản làng nếp nhà vẫn giữ nguyên nét truyền thống cùng những người Mông chân chất thật thà đã trở thành điểm đến để tìm hiểu rõ hơn những giá trị văn hóa, đặc biệt qua trang phục vốn được mệnh danh như đóa kỳ hoa trên vải.
Vì thế mà cứ chốc chốc lại có người tới cùng góp vui. Với người Mông, trang phục gắn bó và rất có ý nghĩa trong đời sống. Không chỉ thể hiện tâm tư, tình cảm, sự đảm đang, khéo léo của người phụ nữ, mà qua các bộ trang phục, qua từng đường kim mũi chỉ, nét hoa văn, đó còn là tiêu chí đánh giá tài năng, vẻ đẹp, đức hạnh của người phụ nữ. Và cũng là cách các chàng trai Mông lựa chọn cho mình một người vợ chăm chỉ, tốt bụng.

Thêu khó nhất là mặt trăng, mặt trời và những cái chi tiết đấy là thêu khó nhất. Và khi có việc gì là có hội gì thì mặc đi chơi hoặc đi diễn gì để xem.
Đây là Lầu Thị Mái và Lầu Thị Hoa. Mái năm nay 12 tuổi, còn Hoa mới lên.
đây là lầu thị mái và lầu thị hoa mái năm nay mười hai tuổi còn hoa mới lên chín
Cô bé đang tuổi ăn, tuổi chơi. Năm nay em 12 tuổi. Em đã biết thêu từ năm 6 tuổi. Mẹ là người đã dạy cho em cách thêu thùa. Đến bây giờ em đã tự thêu được 4 cái váy.
Những cái váy này em thường mặc đi học, đi chơi hội, cả đi chợ nữa. Thêu váy rất là khó, rất là lâu, phải thêu cẩn thận vì lỡ thêu sai lại phải tháo ra để thêu lại.
Năm nay em 9 tuổi, em cũng biết thêu từ lúc năm 6 tuổi. Nhà em gần nhà chị Mái nên lúc nào rỗi hay được nghỉ học em lại qua cùng thêu với nhau.
Mẹ em bảo con gái người Mông là phải tự biết thêu trang phục để đi chơi hội. Thêu một bộ trang phục rất là khó và lâu, vì em thêu chậm nên có khi cả năm mới thêu được một bộ thôi.
Lầu Thị Mái, Lầu Thị Hoa dù vẫn mang gương mặt ngây thơ hồn nhiên của những cô bé mới lớn, nhưng nhìn cách các em thêu thùa còn thấy trong đó sự trưởng thành và đảm đang.
Có lẽ đó là nét văn hóa riêng, cũng là điều mà cuộc sống nơi núi rừng đã dạy cho người phụ nữ Mông biết chăm sóc gia đình, biết giữ bản sắc suốt bao thế hệ.

người ta theo vào lúc nông nhàn theo tranh thủ trong giờ nghỉ trưa
Tiên. Trước đây, người Mông thường tự trồng lanh dệt vải, và vải lanh như trở thành tín hiệu để nhận biết cội nguồn cha ông, kể cả khi đã rời xa cuộc sống nơi dương thế.
Tuy nhiên, xã hội ngày càng phát triển và hiện đại, vải lanh chủ yếu chỉ còn dùng để tiễn đưa người đã khuất.
Ngày nay, các loại vải để may trang phục, người Mông thường tìm tới chợ để chọn mua.
Kể cả các loại sợi thêu và những phụ kiện trang trí đi kèm.
Vải để may váy của người Mông phải là loại vải thô, có lỗ để tiện cho việc thêu các hoa văn trên đó.
Và sợi thêu thường dùng là các loại sợi len với các gam màu chủ đạo như xanh, đỏ.

Tất cả những sắc màu này dưới bàn tay khéo léo của người phụ nữ Mông cùng hòa trộn, tạo thành những bộ trang phục rực rỡ và sống động như những bông hoa giữa núi rừng.
Có thể thấy, một trong những điều làm nên sự khác biệt trong trang phục người Mông, tạo ra nét riêng trong văn hóa y phục và cũng là điểm nhấn trên những chiếc váy, đó chính là các loại hình hoa văn thổ cẩm.
Các hoa văn, họa tiết trên trang phục của người Mông thiên về màu sắc, nhất là màu đỏ, vừa tạo cảm giác ấm áp, hưng phấn cho người mặc khi đi giữa rừng, trên núi cao, vừa khiến người Mông nổi bật trên nương rẫy, trước đám đông, giữa buổi chợ hay trong các lễ hội.
Đồng thời, màu sắc tươi sáng rực rỡ đó còn là biểu trưng cho sự ấm áp, no đủ hạnh phúc và khát vọng một cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn.
Hoa văn trên trang phục của người Mông thường bắt nguồn từ các câu chuyện cổ, thơ ca về cội nguồn dân tộc, phong cảnh thiên nhiên nơi người Mông sinh sống và các loại cây trồng, vật nuôi quen thuộc.
Thường thấy các họa tiết dưới dạng là hoa văn hình học như hình chữ nhật, hình vuông, hình thoi, hình xoáy ốc.
Những mô típ hoa văn này được hình thành dưới đôi bàn tay khéo léo.
Tài tình của người phụ nữ.
Và chỉ với bốn màu chính xanh, đỏ, trắng, vàng, trong đó màu đỏ giữ vị trí chủ đạo và cũng là màu khó thêu nhất, bởi màu đỏ là màu đầu tiên được thêu trên tấm vải.